Trận lũ lịch sử quét qua thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình làm cho người dân và các chủ trang trại không kịp trở tay, gây thiệt hại vô cùng lớn.
Nhiều chủ trang trại thất thần nhìn đống tài sản tiền tỷ trong chốc lát bị cuốn theo lũ.
Là trang trại chăn nuôi lợn lớn nhất thành phố Đồng Hới, trang trại của chị Đặng Thị Ánh ở xã Thuận Đức được đầu tư hàng chục tỷ đồng để phát triển.
Trước lũ, chị đầu tư gần 3 tỷ đồng để mua giống và thả nuôi gần 1.400 con lợn các loại và 700 con gà chọi cùng các loại gia súc gia cầm khác.
Trang trại chuẩn bị đến lượt cho thu hoạch lợn thịt thì chiều ngày 15 tháng 10, sau một ngày mưa to chưa từng thấy thì lũ đổ về cuốn trôi tất cả. Giờ em chỉ muốn là khắc phục sớm. Cái thứ nhất là em cũng có công ăn việc làm, mà đặc biệt là những người đang bên cạnh em, đặc biệt là những người công nhân của em, họ rất chi là mấy ngày này họ rất chi là cố gắng phấn đấu để họ khắc phục. Và với em không thể bỏ một ngày thì họ. Em cũng yêu cầu xin nhà nước cùng xem xét em, tạo điều kiện em khắc phục sớm. Gần
trang trại chăn nuôi lợn lớn nhất thành phố đồng hới trang trại của chị đặng thị ánh ở xã thuận đức được đầu tư hàng chục tỷ đồng để phát triển